Tại Tokyo, Nhật Bản, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị xúc tiến đầu tư Việt Nam Nhật Bản.
Tham dự hội nghị có đại diện của 1.200 doanh nghiệp và nhà đầu tư của hai nước.
Cùng dự có bà Katayama Satsuki, Bộ trưởng phụ trách chấn hưng địa phương của Nhật Bản.
Và một số quan chức chính phủ, lãnh đạo các tổ chức kinh tế uy tín của Nhật Bản.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam sẽ là miền đất lành cho các tập đoàn nhà đầu tư Nhật Bản.
Bởi Việt Nam luôn duy trì môi trường chính trị xã hội ổn định và là quốc gia có lợi thế về thương mại toàn cầu.
Có vị trí địa chính trị kinh tế quan trọng trong khu vực và cả trên thế giới.
Hôm qua tôi từ Osaka bay về Hà Nội để chứng kiến và phát biểu ký kết hiệp định quan trọng.
Giữa Việt Nam và EU, EVFTA và BBA.
Và có thể nói là đến Nhật Bản lần này.
Thủ tướng gợi ý một số lĩnh vực tiềm năng của Việt Nam mà nhà đầu tư Nhật Bản nên quan tâm đầu tư.
Như chế biến, chế tạo, nông nghiệp sạch, ứng dụng công nghệ cao, một mỏ vàng xuất khẩu của Việt Nam.
Năng lượng, nhất là năng lượng xanh, năng lượng tái tạo, hiện đang là nhu cầu lớn của Việt Nam.
Tại hội nghị xúc tiến đầu tư lần này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các quan chức hai nước.
Đã cùng chứng kiến trao 32 giấy chứng nhận đầu tư và biên bản ghi nhớ hợp tác giữa các địa phương.
Doanh nghiệp Việt Nam với các nhà đầu tư Nhật Bản.
Cũng nhân dịp thăm Nhật Bản sáng ngày 1 tháng 7 tại thủ đô Tokyo.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự lễ kỷ niệm 25 năm mở đường bay Việt Nam Nhật Bản.
Của hãng hàng không quốc gia Vietnam Airlines.